Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, theo thống kê của các đơn vị điện lực, chỉ riêng từ đầu tháng 5 năm 2021 đến nay đã có hàng trăm trường hợp khách hàng phản ánh thông qua các kênh chăm sóc khách hàng về việc có nhiều số điện thoại lạ tự xưng là nhân viên điện lực, tổng đài ngành điện, Điện lực Việt Nam để yêu cầu khách hàng nộp tiền điện, thậm chí dọa cắt điện nếu không nộp.
Khi biết được thông tin các khách hàng đã thanh toán tiền điện thì các đối tượng ngay lập tức ngắt máy.
Trước tình trạng trên, EVN tiếp tục cảnh báo đến khách hàng sử dụng điện cần nêu cao tinh thần cảnh giác nếu nhận được cuộc gọi mạo danh điện lực hoặc xưng danh là công ty điện lực nhưng không nói rõ tên, địa bàn quản lý của công ty điện lực hoặc thông tin không rõ ràng minh bạch thì khách hàng không nên cung cấp thông tin cá nhân của mình.
Đồng thời, khách hàng cần thông báo ngay cho ngành điện qua các kênh để có biện pháp xử lý kịp thời.
Đặc biệt, trong mọi trường hợp, ngành điện khuyến cáo khách hàng không cung cấp thông tin số tài khoản, mật khẩu của mình, tuyệt đối không thanh toán tiền điện cho người lạ hoặc yêu cầu chuyển tiền vào các tài khoản cá nhân để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.